Tiên quyết đó là phải kiểm tra kỹ thông tin người bán. Thực ra bất kỳ khi nào mua cái gì cũng thế, khi mà trước khi mình chuyển tiền cho bất cứ một ai thì phải kiểm tra thật kỹ thông tin. Thông tin về bản thân cái người được mua, những thông tin cái sản phẩm dịch vụ mà mình sẽ sử dụng, nó có chắc chắn là của người đấy hay không, hay là nó những cái nguồn thông tin nào mà có thể kiểm tra được là phải kiểm tra. Nếu mà cảm thấy lăn tăn thì hãy dừng chuyển khoản, dù là số tiền nhỏ cũng đừng chuyển khoản, bởi vì nhiều người như thế sẽ thành số tiền rất lớn cho đối tượng đó tiếp tục làm cái việc lừa đảo mọi người. Trên nhiều hội nhóm mua bán của Facebook hiện nay xuất hiện không ít tình trạng các đối tượng lập các tài khoản, đăng các thông tin bán sản phẩm, dịch vụ, thường với giá cả cạnh tranh, hấp dẫn hơn.
Sau khi có người đặt mua thì yêu cầu đặt cọc hoặc thanh toán trước, nhưng chúng không thực hiện nghĩa vụ chuyển hàng hoặc chuyển hàng không đúng với sản phẩm, dịch vụ quảng cáo.
Đồng thời ngay lập tức xóa tài khoản, chặn cuộc gọi, khiến cho người mua không thể liên lạc được.
Đối với những cái shop lạ và đặc biệt là có chính sách khuyến mãi hoặc là những cái chính sách giá cực kỳ là hấp dẫn thì chúng ta phải hết sức thận trọng và phải có cái cơ chế để đảm bảo kiểm tra được chất lượng của hàng hóa khi mà và cái yêu cầu về hoàn hủy đơn hàng cũng như là trả lại tiền khi mà không ưng đối với cái sản phẩm dịch vụ đó.
Theo các chuyên gia, các đối tượng thường đánh vào tâm lý thích mua hàng giá rẻ của người tiêu dùng để thực hiện hành vi lừa đảo. Bên cạnh đó, khi dính chiêu lừa này,
Nhiều người lại chọn cách bỏ qua bởi số tiền bị lừa không lớn. Đồng thời, các đối tượng liên tục thay đổi tài khoản khiến cho nhiều người tiếp tục bị lừa. Vì thế, mỗi người cần phải nâng cao cảnh giác và lên tiếng cảnh báo cho những người xung quanh để tránh bị lừa đảo.
Những kẻ lừa đảo thường tạo ra cảm giác cấp bách để chúng có thể vượt qua khả năng nhận định của bạn. Những cuộc gọi, tin nhắn kết thúc, thúc giục phải hành động nhanh như thời gian khuyến mại đã hết.
Trong tình huống này, bạn cần phải dành thời gian suy nghĩ thật kỹ và đặt câu hỏi.
Tìm hiểu nội dung, thông tin để tránh dồn vào tình huống xấu.
Mua bán hàng trực tuyến trên các mạng xã hội đã tạo ra cơ hội kinh doanh lớn cho nhiều người bán và sự thuận tiện nhanh chóng cho người mua.
Tuy nhiên, hãy trở thành người tiêu dùng thông thái để mua được những sản phẩm, dịch vụ tốt theo nhu cầu và không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản gửi Thống đốc Ngân.
Hàng Nhà nước về tiến độ triển khai các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Ngân hàng Nhà nước chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan khẩn trương thực hiện nghiêm túc, đầy đủ, hiệu quả kịp thời các nhiệm vụ giải pháp ổn định thị trường vàng được giao tại công điện và chỉ thị của Thủ tướng và các công văn của Văn phòng Chính phủ.
Đồng thời, Phó Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước phối hợp chặt chẽ với các cơ quan có liên quan khẩn trương thực hiện công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát.
Giám sát chặt chẽ, toàn diện, có trọng tâm trọng điểm đối với thị trường vàng.
Cùng với đó, Phó Thủ tướng đề nghị giám sát, thanh kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng, các cửa hàng đại lý phân phối và mua bán vàng miếng.
Các chủ thể khác tham gia thị trường, mục tiêu nhằm bảo đảm ổn định, bình ổn, an toàn thị trường vàng, góp phần hạn chế tình trạng vàng hóa nền kinh tế.
Đồng thời bảo đảm an ninh tài chính, tiền tệ quốc gia và phát triển thị trường vàng an toàn, lành mạnh, hiệu quả và bền vững.
Các nhiệm vụ này được yêu cầu báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả xử lý trong tháng 3 năm 2024.
Hầu hết các nhóm hàng nông sản xuất khẩu của Việt Nam đều tăng trưởng mạnh, có mặt hàng tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tháng đầu năm 2024, tổng kim ngạch xuất khẩu toàn ngành đạt 9,84 tỷ đô la Mỹ, tăng 50,3% so với cùng kỳ năm trước.
Hầu hết các mặt hàng nông lâm sản đều ghi nhận chiều hướng gia tăng, tăng giá trị xuất khẩu.
Điển hình là nhóm nông sản chính như là gạo, rau, quả và cà phê đạt 5,18 tỷ đô la Mỹ.
Nếu như năm 2023, nhóm hàng lâm sản, thủy sản xuất khẩu giảm sâu thì ngay những tháng đầu năm đã phục hồi mạnh.
Trong 2 tháng đầu năm nay.
Thì nhóm hàng lâm sản đã thu về 2,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 59,7% và nhóm hàng thủy sản là 1,37 tỷ đô la Mỹ, tăng 28.
Quý vị thân mến, Bố Trạch là nơi mà hội tụ nhiều danh lam thắng cảnh đẹp của tỉnh Quảng Bình.
Đặc biệt là di sản thiên nhiên thế giới vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Mỗi năm thì địa phương đã đón hàng trăm khách đến để tham quan.
Và điểm đảm bảo an ninh du lịch.
Là vấn đề hết sức quan trọng, tạo ra được hình ảnh đẹp cho điểm đến.
Tuyến đường trung tâm đi vào khu vực di sản quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trước đây, tình trạng chèo kéo khách sử dụng các dịch vụ hàng quán lưu trú vẫn thường xảy ra.
Tuy nhiên, với việc lắp đặt hệ thống camera giám sát và việc tuyên truyền.
Xử lý của lực lượng chức năng, vấn đề này đã cơ bản được giải quyết.
Lắp các hệ thống camera an ninh ở các vùng phát triển du lịch mạnh.
Rồi là các cái ngã ba, ngã tư.
Các trục đường và là chỉ đạo lực lượng công an xử lý dứt điểm.
Các tình trạng chèo kéo khách rồi là xin tiền khách du lịch.
Thứ nhất là chúng tôi tuyên truyền và mời các đối tượng chèo kéo khách ký cam kết.
Đồng thời là tăng cường công tác tuần tra xử lý.
Đặc biệt là từ cái tuyến ngã ba đường vào thị trấn Phong Nha đến trung tâm du lịch. Thì.
Đến thời điểm hiện tại, sau khi bố trí công an chính quy, chúng tôi đã xử lý 5 trường hợp.
Trên địa bàn thị trấn Phong Nha.
Hiện có đến
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú.
Công an thị trấn thường xuyên nhắc nhở chủ cơ sở trong việc đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Hướng dẫn khách bảo quản tài sản, đặc biệt là niêm yết công khai bảng giá dịch vụ.
Tạo tâm lý yên tâm, thoải mái cho du khách.
Chúng tôi đã thực hiện chặt chẽ việc khai báo lưu trú.
Cũng như nội quy phòng nghỉ và công khai giá niêm yết cho khách có thể yên tâm lựa chọn.
Được xem là trái tim du lịch của Quảng Bình, là điểm đến quan trọng trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Ngày cuối tuần, di sản Phong Nha Kẻ Bàng đón từ 2 đến 3 ngàn khách.
Mùa cao điểm du lịch có thể lên đến 7 đến 8 ngàn.
Đảm bảo an ninh du lịch là vấn đề đặc biệt quan trọng được đặt ra.
Giao trách nhiệm cho công an cơ sở, đặc biệt là công an thị trấn Phong Nha.
Công an các cái xã mà có các cái địa điểm du lịch thu hút khách đến.
Triển khai cụ thể về tận từng địa bàn, là có hướng dẫn tuyên truyền cho bà con.
Đặc biệt là những cái hộ gia đình làm cái kinh doanh du lịch.
Để bà con nắm chắc các quy định của pháp luật và thực hiện đúng theo quy định của pháp luật.
Qua đó thì một phần ổn định thêm cái tình hình trên địa bàn.
Đồng thời công an huyện tổ chức các ca trực, ca tuần tra khép kín các địa bàn.
Để một mặt là phòng ngừa, răn đe các loài đối tượng.
Có thể là phòng ngừa, răn đe các đối tượng trộm cắp.
Các đối tượng mà có hành vi đối với các hoạt động vi phạm pháp luật hình sự trên địa bàn.
Để mà du khách yên tâm đến với Bố Trạch.
Lực lượng chức năng tăng cường công tác quản lý an ninh du lịch.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với Phong Nha Kẻ Bàng nói riêng.
Cũng như đến với Bố Trạch nói chung.
Tuy nhiên, để tạo dựng hình ảnh của một điểm đến thân thiện, an toàn.
Điều quan trọng nhất là ý thức của mỗi một người dân.
Mỗi một cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Và tiếp theo là những tin tức kinh tế đáng chú ý có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức.
Của Kinh tế phương Nam.
Dự án cầu đường Nguyễn Khoái kết nối các quận 4, 7 và quận 1.
Với tổng mức đầu tư hơn 3.700 tỷ đồng, dự kiến sẽ được khởi công vào cuối năm nay.
Hiện chủ đầu tư cùng với các đơn vị liên quan đang chuẩn bị thực hiện công tác giải phóng mặt bằng.
kinh tế phương nam
Thông tin về tiến độ thực hiện dự án.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết từ quý 1 đến quý 4 năm nay.
Sẽ lập thẩm định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi điều chỉnh dự án.
Thực hiện bồi thường hỗ trợ và tái định cư.
Di dời hạ tầng kỹ thuật, dự án xây dựng cầu đường Nguyễn Khoái.
Có tổng mức đầu tư khoảng 3.735 tỷ đồng, thực hiện bằng ngân sách thành phố.
Trong đó chi phí giải phóng mặt bằng khoảng 1.264 tỷ đồng.
Chi phí xây dựng khoảng 1.748 tỷ đồng.
Công trình do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp Hcm làm chủ đầu tư.
Dự kiến việc khởi công xây dựng hoàn thành công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Tổ chức thi công nghiệm thu hoàn thành công trình đưa vào khai thác.
Từ quý tư năm 2024 đến năm 2027 và trình phê duyệt quyết toán hoàn thành dự án vào năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi hoàn thành, đây sẽ là trục đường chính kết nối khu Nam với khu trung tâm tp hcm.
Góp phần giải quyết tình trạng ủng tắc giao thông tại cầu Kinh Tẻ, cầu Nguyễn Văn Cừ.
Cầu Chữ Y và đường Nguyễn Hữu Thọ hiện nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, nhiều gia đình ở thành phố chật vật trong việc tìm kiếm người giúp việc làm mới.
Trên các trang mạng xã hội và các website tìm việc làm đã xuất hiện nhiều bài đăng tìm kiếm người giúp việc tại nhà.
Kèm theo đó là mức lương từ 8 đến 12 triệu đồng một tháng, cùng chế độ đãi ngộ hấp dẫn.
Tuy nhiên, để tìm được một người giúp việc ưng ý.
Cũng không phải điều đơn giản.
Một trung tâm môi giới việc làm tại tp hcm cho biết, từ cuối tháng 2 năm 2000.
Đơn vị đã nhận được hàng trăm thông tin tuyển dụng tìm người giúp việc tại nhà.
Tuy nhiên, hồ sơ ứng tuyển vào các vị trí này lại chỉ bằng một nửa so với nhu cầu thực tế.
Nguyên nhân là vì nhiều người lao động có xu hướng ở lại quê và đặc thù của nghề này.
Là hai bên phải phù hợp về tính cách, lối sống.
Không thuê được người giúp việc lâu dài, một số gia đình lựa chọn dịch vụ thuê.
Giúp việc theo giờ, giá giao động từ 100 đến 150 nghìn đồng mỗi giờ.
Đang được xem là giải pháp tạm thời.
Nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng tháng thanh niên năm 2022.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Tổ chức hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề lần thứ 15 năm hai nghìn hai mươi.
Hội thi sẽ diễn ra tới hết ngày 19 tháng 4.
Hội thi là môi trường để các học sinh, sinh viên đang học tập.
Tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, đào tạo nghề trên địa bàn thành phố.
Có cơ hội rèn luyện tay nghề, kỹ năng chuyên môn, giao lưu học hỏi kiến thức.
Khẳng định chất lượng đào tạo tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Khác với những năm trước, hội thi năm nay có 19 nghệ thi với 3 nghệ thi mới.
Giải pháp phần mềm công nghệ thông tin, lắp cáp mạng thông tin và kỹ thuật chế biến món ăn.
Đồng thời tăng thêm 8 hội đồng thi mới.
Đặc biệt, ngoài phần thi thực hành nghề, các thí sinh bảng B sinh viên hệ 12 cộng.
Đã tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ thực hiện phần thi trắc nghiệm tiếng Anh.
Trên phần mềm máy tính tại từng hội đồng thi.
Đề thi tiếng Anh năm nay sẽ phù hợp với đặc điểm ngành nghề của thí sinh tại hội đồng thi đó.
Qua 15 lần tổ chức hội thi thì ban tổ chức hội thi cũng mong muốn tiếp tục hoàn thiện.
Và nâng chất công tác tổ chức.
Bên cạnh cái việc nâng chất về mặt chuyên môn các cái nội dung của các hội đồng thi. Thì.
Chúng tôi cũng tiếp tục đưa cái bộ môn tiếng Anh ngoại ngữ vào là trở thành một cái nội dung thi.
Dành cho các em thí sinh để thông qua đó giúp cho các em hiểu và ý thức được.
Tầm quan trọng của ngoại ngữ hiện nay đối với nguồn nhân lực của thành phố và của đất nước.
Từ đó giúp cho các em được trau dồi và tạo một cái tinh thần, một cái ý thức.
Để tự trau dồi bản thân, cả nâng cao năng lực bản thân, cả về kỹ năng nghề nghiệp.
Và cả về năng lực ngoại ngữ để có thể tham gia được vào thị trường lao động.
Công tác tổ chức hội thi và đặc biệt là từng hội đồng thi, chúng tôi cũng rút kinh nghiệm.
Qua từng năm để những cái vấn đề được lưu ý, cái quá trình tổ chức ra đề, công tác đánh giá.
Và coi thi nó cũng đảm bảo được những cái yêu cầu của hiện nay để làm cho hội thi được tổ chức.
Một cách công bằng, khách quan và chất lượng nhất.
Qua 14 lần tổ chức thành công, hội thi đã khẳng định trở thành sân chơi phong trào.
Học thuật, tay nghề, uy tín, nhận được sự ủng hộ của đông đảo cơ sở giáo dục.
Nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Là một trong những giải pháp xây dựng nguồn nhân lực giáo dục nghề nghiệp chất lượng cao.
Lan tỏa và bổ sung vào thị trường lao động của thành phố lực lượng lao động trẻ có năng lực.
Tay nghề tốt, đáp ứng xu hướng chuyển dịch lao động và xu thế phát triển, hội nhập thế giới.
Theo ban tổ chức, hội thi năm nay thu hút 787 thí sinh đến từ 36 trường trung cấp.
Cao đẳng, cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đăng ký tham gia. Em cảm thấy rất là vinh hạnh, rất.
hội thi năm nay thu hút bảy trăm tám mươi bảy thí sinh đến từ ba mươi sáu trường trung cấp cao đẳng cơ sở giáo dục nghề nghiệp

Trong khuôn khổ chương trình là chuỗi hoạt động hành trình tiếp lửa yêu nghề.
Nhân kỷ niệm 15 lần tổ.
Chức hội thi, bao gồm hành trình kết nối tương lai với các nội dung trải nghiệm và tham quan môi trường làm việc.
Quy trình sản xuất, chế biến, hoạt động lao động tại đơn vị, công ty, tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Chia sẻ kiến thức, chuyên môn nghiệp vụ, kinh nghiệm từ các bộ phận, phòng ban của doanh nghiệp, công ty.
Cùng các hoạt động tôn vinh, gắn kết.
Sau khi lập kỷ lục phòng vé Việt từ ngày 22 tháng 3.
Bộ phim Mai của Trấn Thành sẽ khởi chiếu ở nhiều nước như Mỹ, Canada, Anh, Đức.
Theo thông tin của đơn vị phát hành, phim điện ảnh Mai sẽ được hãng 3388 Films công chiếu tại hơn 100 rạp.
Trên khắp các nước như Mỹ, Canada, Anh, Đức, Cộng hòa Séc, Slovakia vào ngày 22 tháng 3.
Đây là tuần mở màn lớn nhất ở Bắc Mỹ và châu Âu của một bộ phim do Việt Nam sản xuất.
Đồng thời là lần đầu tiên có suất chiếu rạp trong cùng ngày trên khắp hai châu lục.
Mai là bộ phim đầu tiên đạt mốc 500 tỷ đồng.
Tại Việt Nam chỉ sau chưa đầy 4 tuần công chiếu.
Phá kỷ lục trước đó của doanh thu Nhà bà nữ là 475 tỷ đồng và phim Bố già 427 tỷ đồng.
Phim Mai xoay quanh cuộc sống của nữ chính tên Mai do Phương Anh Đào đóng.
Một nhân viên massage gần 40 tuổi tình cờ gặp lại Nhạc Công Dương do Tuấn Trần thủ diễn và được anh săn đón.
Do tự ti bản thân, Mai không đủ dũng khí đón nhận tình cảm của chàng trai kém cô 7 tuổi.
Cầu dây văng Phú Mỹ lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh bắc qua sông Sài Gòn.
Nối quận 7 và thành phố Thủ Đức nằm trên tuyến đường vành đai 2.
Cầu có tổng mức đầu tư 2.076 tỷ đồng, được khởi công vào ngày 9 tháng 9 năm 2005.
Công trình vượt tiến độ đến 4 tháng và đã khánh thành vào ngày 2 tháng 9 năm 2022.
Cầu Phú Mỹ có chiều dài hơn 2.000 m, chiều rộng 27,5 m và có 4 làn xe cơ giới.
Hai làn xe thô sơ phục vụ người dân.
Hơn nữa, cầu được thiết kế khoan thông thuyền có chiều rộng 200 m và tĩnh không 45.
Sự ra đời của cây cầu này đã giảm thiểu sự ùn tắc giao thông rất nhiều.
Đặc biệt, đây còn là cây cầu dây văng lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh ở thời điểm hiện tại.
Mỗi ngày còn là nơi hàng trăm nghìn giao thông qua lại.
Cầu cũng giúp cho việc lưu thông trên quốc lộ 1 đoạn từ miền Bắc và miền Trung.
Đi đồng bằng sông Cửu Long qua địa phận thành phố được rút ngắn.
Sau khi các đường vành đai được nối đến, góp phần làm giảm sự quá tải.
Cho hệ thống giao thông đường bộ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi ấy, các xe tải loại lớn và xe container sẽ không chạy trong nội thành nữa.
Góp phần làm giảm nguy hiểm cho nội thành.
Nhìn từ trên cao, những chặng đường trải dài từ đầu cầu đến bên kia sông Sài Gòn.
Mềm mại như một dải lụa.
Cầu không chỉ là công trình trọng điểm của Việt Nam.
Mà còn được đánh giá là cầu dây văng hiện đại trên thế giới.
Việt Nam hiện có gần 7,5 triệu tài khoản chứng khoán cá nhân.
Cùng với sự tham gia về số lượng tăng nhà đầu tư thì cũng nở rộ chuyên gia tự phong.
Các hội nhóm lợi dụng thời điểm thị trường sôi động trở lại.
Nhiều đối tượng dùng nhiều thủ đoạn để mời chào người dân tham gia đầu tư.
Có không ít nhà đầu tư bị các thầy chứng khoán giả danh mời gọi đầu tư.
Nhưng thực chất là để chiếm đoạt lừa đảo tài sản.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ghi nhận cho thấy không ít nhà đầu tư bị lừa đảo từ những người tự xưng là chuyên gia thầy chứng khoán.
Trong các hội nhóm trên mạng xã hội với các chiêu thức không mới như cam kết lợi nhuận khủng.
Mua cổ phiếu với giá rẻ hơn thị trường. Các thầy chứng khoán online tiếp tục đưa nhiều nạn nhân vào bẫy.
Khi chứng khoán nóng trở lại.
Theo chia sẻ từ các nhà đầu tư cho biết, việc tham gia các hội nhóm đầu tư trên mạng xã hội hiện nay.
Là rất phổ biến và cũng thường xuyên nhận được lời mời tham gia các hội nhóm.
Ngoài những cái nhóm mà do các công ty chứng khoán, một số môi giới của công ty chứng khoán lập ra.
Thì cũng có những cái group Zalo để mời gọi nhà đầu tư tham gia với những cái ưu đãi như là lợi nhuận cao.
Mua bán T0 trong ngày hoặc là mua được giá rẻ hơn so với thị trường.
Khi nhà đầu tư tham gia vào những nhóm đó thì họ sẽ được nhận những cái thông tin mà.
Rất là có thể là giả mạo và lừa đảo nhà đầu tư.
Và khi làm theo những cái nhóm hội đó thì có thể mất tiền.
Dù dư luận liên tục lên tiếng cảnh báo.
Nhưng chiêu lừa này vẫn còn hiệu quả.
Để dụ dỗ các nhà đầu tư non trẻ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Ban đầu, các đối tượng sẽ tạo niềm tin cho bị hại.
Thông qua việc khoe tặng các khóa học miễn phí.
Cung cấp thông tin hình ảnh tài khoản với tỷ lệ lợi nhuận cao.
Từ đó dẫn dắt các nhà đầu tư nóng lòng tham gia. Chủ yếu đây là những cái nhà.
thành viên tham gia cũng rất đông đảo
lên tới vài nghìn người mỗi nhóm

các nhóm này sử dụng như lập nhóm tư vấn
phân tích để thu phí hô hạo mua cổ phiếu

sự nhẹ dạ cả tinh của nhà đầu tư
Nhóm. Ngoài mục đích lừa khách hàng nộp tiền vào các ứng dụng ảo.
Các nhóm này sử dụng như lập nhóm tư vấn.
Phân tích để thu phí, hô hào mua cổ phiếu.
Nhưng đặc điểm chung vẫn là đánh vào lòng tham, sự.
Nhẹ dạ cả tin của nhà đầu tư.